Tại thôn Bản Phố 1, xã Bản Phố, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một vụ việc thương tâm khiến hai cha con tử vong và một người bị thương nặng.
Vào thời điểm trên, gia đình anh Thảo Xeo Chảo, sinh năm 1982, cùng vợ là chị Giàng Thị Sửu, sinh năm 1981 và hai con sinh năm 2005 và sinh năm 2007, trú tại thôn Trung La, xã Bản Phố đi làm nương.
Khi trời mưa to, gia đình anh Chảo chạy vào khe đá gần đó để trú mưa thì mỏm đá phía trên bất ngờ vỡ và đè xuống gia đình anh.
Hậu quả làm anh Trảo và cháu Tăng tử vong tại chỗ, chị Sửu bị đa chấn thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương cùng bà con nhân dân đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường đưa người bị thương đi cấp cứu.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình mai táng các nạn nhân theo phong tục tập quán của địa phương.